Do mâu thuẫn nợ nần, Đặng Công Đoàn, chú tại thị trấn Phương Sơn đã dùng dao đâm chém nhiều nhát khiến nạn nhân thiệt mạng.
Công an huyện Lục Nam tỉnh Bắc Giang đang điều tra làm rõ vụ giết người tại thị trấn Phương Sơn.
Vào khoảng 16 h ngày 26 tháng 2, Vũ Văn Thông, chú tại thị trấn Phương Sơn, ngồi uống bia tại tổ dân phố Phương Lạn 6 cùng nhóm người, trong đó có Đặng Công Đoàn.
Tại đây Đoàn yêu cầu Thông trả số tiền 1,2 triệu đồng nợ của một người khác.
Đoàn đã dùng dao đâm nạn nhân khi không đòi được nợ.
Nạn nhân cấp cứu tại bệnh viện và đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì thiệt mạng.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã vận động Đoàn ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Tú, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Liên quan đến vụ việc, Tú còn bị công an huyện Long Thành khởi tố về hành vi mua bán hàng cấm trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Long Thành bắt quả tang Tú đang tàng trữ 7 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng 7 kg tại địa bàn xã Long An.
Qua đấu tranh, Tú khai nhận đang mang số pháo trên đi bán thì bị bắt.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Tú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ thêm 21 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng 20 kg, 76 viên pháo tròn, 146 viên và một gói ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 175 gram.
Do thiếu tiền trả nợ nên một sinh viên đại học đã chiếm đoạt tài sản ở một tiệm cầm đồ.
Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Phạm Cao Quốc, quê tỉnh Bình Định về hành vi cướp giật tài sản.
Quốc đã mượn xe máy của bạn cùng phòng trọ để di chuyển và nhằm tẩu thoát ngay khi lấy được tài sản.
Quốc vừa hỏi xem một chiếc điện thoại iPhone Pro Max nhằm ý định cướp chiếc điện thoại.
Cùng lúc này, công an phường Xuân Hà đang tuần tra kiểm soát khu vực, phát hiện sự việc nên đã nhanh chóng truy đuổi và khống chế được Quốc.
Tại cơ quan công an, Quốc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Trên địa bàn của huyện Cư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra vụ việc một nam thanh niên chạy xe máy với tốc độ cao để phát trực tiếp trên Facebook dẫn đến gây tai nạn tử vong tại chỗ.
Theo đó vào khoảng 0 giờ 5 phút ngày 25 tháng 2, Lê Văn Tuấn, 22 tuổi, chú tại xã.
Ea Quê, huyện Chư Mờ Ga chạy xe máy lưu thông trên đường liên xã.
Trên đường đi, Tuấn đã điều khiển xe với tốc độ cao rồi ghi lại màn hình công tơ mét trên xe để phát trực tiếp trên Facebook.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thôn 6 xã Ea Kapam, do không làm chủ được tốc độ nên đã tự ngã và tử vong tại chỗ.
Theo clip, Tuấn chạy xe máy trong đêm với tốc độ rất cao, khi đạt đến tốc độ là 141 km một giờ thì bị tai nạn.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi trẻ Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ tháng 3 biên giới với chủ đề Biên cương Tổ quốc tôi.
Vâng, tinh thần sức trẻ của thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi trẻ Việt Nam đã thắp lên ngọn lửa sưởi ấm các em nhỏ và bà con nhân dân ở xã Xính Lủng, một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang. Dù nhiệt độ ngoài trời xuống chỉ còn 7 độ C, nhưng các em nhỏ xã Xính Lùng.
Và đặc biệt là hỗ trợ mô hình đồng hành con nuôi công an xã. Và qua những vở kịch của hai đơn vị thì cũng truyền tải đến là mong muốn là bà con nhân dân cũng như là chính quyền địa phương hiểu hơn về cái công việc đặc thù của lực lượng công an, trong đó thì đặc biệt là lực lượng công an xã.
Vượt hơn 400 km qua những cung đường đèo hiểm trở để mang đến niềm vui cho bà con vùng sâu vùng xa. Sự nỗ lực của Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi trẻ đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng nhân dân nơi địa.
Tổ quốc. Tôi xin cảm ơn Cục Truyền thông Công an và Nhà hát Tuổi Trẻ vì đã tổ chức đến tại xã Xính Lùng cho bà con nhân dân được hưởng lợi và cái chương trình rất thú vị cho bà con được xem ạ.
Với mong muốn lan tỏa tình yêu thương, truyền đi sự tích cực và sự tử tế, hành trình yêu thương sẽ còn được nối dài từ sự hiệp đồng, đoàn kết giữa hai đơn vị.
Nhà hát Tuổi Trẻ rất vinh dự khi mà được kết hợp với cả Cục Truyền thông Công an.
Nhân dân để tổ chức được một cái chương trình tháng 3 biên giới ở tại xã Sính Lủng.
Tôi mong muốn được kết hợp với đoàn thanh niên của Cục Truyền thông Công an Nhân dân để mang nhiều giá trị, mang nhiều cái giá trị tinh thần, mang nhiều món quà nữa đến cho bà con.
Bởi vì chúng tôi thì là mang màu sắc của nghệ thuật, mang màu sắc của văn hóa.
Chính vì vậy mà chúng tôi kết hợp cùng với Cục Truyền thông của Bộ Công an.
Công an có ở tất cả các địa bàn trên đất nước và họ sẽ giúp chúng tôi có một cái đường đi, có một cái chuỗi hoạt động nó thật là ý nghĩa và thật là dễ dàng hơn.
Mặc cho thời tiết khắc nghiệt cũng không thể khiến cho các cán bộ chiến sĩ và các nghệ sĩ bớt đi sự nhiệt huyết.
Đưa hình ảnh người chiến sĩ đến gần hơn với nhân dân, mang nghệ thuật đến gần hơn với các em nhỏ để phần nào bù đắp sự thiếu thốn về đời sống vật chất và tinh thần của bà con nơi phên dậu của Tổ quốc.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Triệu Sơn vừa triệt phá một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa tiêu thụ, bắt giữ 5 đối tượng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của năm đối tượng này, lực lượng công an thu giữ hai viên hồng phiến, 28 gói ma túy đá và heroin có trọng lượng gần 70 gram cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cầm đầu đường dây là Cao Thắng, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, đã có 6 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Năm 2020, sau khi ra tù, Thắng câu kết với Nguyễn Minh Tuấn ở quận Cầu Giấy và Lê Ngọc Trọng, Vũ Hồng Sơn cùng ở huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, hình thành đường dây mua bán trái phép ma túy từ Hà Nội về Thanh Hóa tiêu thụ.
Các đối tượng thường không giao dịch trực tiếp mà sử dụng dịch vụ chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng và dịch vụ vận tải xe khách để giấu ma túy vào các thùng quần áo cũ gửi về Thanh Hóa.
Lê Thúc Đạo là người mang ma túy đi bán lẻ trên địa bàn huyện Triệu Sơn, chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam 3 tháng đối với hai đối tượng là Phan Văn Hậu và Lê Công Đức, đều trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An về hành vi cướp giật tài sản. Vào khoảng ngày 17 tháng 2, tại khu vực ngã tư Lộc Thủy thuộc xã Thịnh Sơn, huyện Đô Lương, xảy ra một vụ cướp giật điện thoại của một người đi đường. Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Đô Lương đã truy xét các đối tượng gây án. Cho đến ngày 21 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ thành công hai đối tượng trên về hành vi cướp giật tài sản. Tang vật thu giữ gồm một điện thoại và một xe mô tô. Với hành vi trộm cắp tài sản,
Y tế hướng đến dùng chữ ký số trên phần mềm khám sức khỏe theo hướng chuyển đổi số.